Tại Nghệ An, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã trao quyết định của Bộ Chính trị chuẩn y đồng chí Thái Thanh Quý.
Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An nhiệm kỳ 2000.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực của đồng chí Thái Thanh Quý.
Trong quá trình công tác tại địa phương, đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh trên cương vị mới.
Đồng chí Thái Thanh Quý sẽ đi đầu trong đổi mới, sáng tạo, nêu cao tinh thần dám làm, dám chịu trách nhiệm của người đứng đầu.
Phát huy được sức mạnh đoàn kết, xây dựng đội ngũ cán bộ có tài để tỉnh Nghệ An phát triển mạnh.
Bền vững, trở thành đầu tàu kinh tế của khu vực Bắc miền Trung.